Tiếp tục phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần 2 vào dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Về tiêu chuẩn đối với đại biểu Quốc hội, nhiều thành viên Ủy ban đề nghị cho giữ các nội dung quy định về tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội như trong luật tổ chức Quốc hội hiện hành.
Trên cơ sở tiếp thu ý kiến của đa số đại biểu Quốc hội, tỷ lệ đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách được chỉnh lý theo hướng lên ít nhất là 40% tổng số đại biểu Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến định hướng về mô hình tổ chức bộ máy tham mưu giúp việc đoàn đại biểu Quốc hội và chính quyền địa phương cấp tỉnh sau khi hợp nhất để chính phủ có cơ sở nghiên cứu, báo cáo cấp có thẩm quyền trước khi ban hành quy định về nội dung này.
Về cơ cấu Hội đồng dân tộc, Ủy ban của Quốc hội vẫn giữ nguyên như luật hiện hành.